Thưa quý vị, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vừa triệt phá một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dưới hình thức chơi game casino, đổi thưởng trực tuyến, núp bóng dưới hình thức kêu gọi đầu tư tài chính.
Do Đỗ Ngọc Hà có tên gọi khác là Hà Miên, trú tại quận Long Biên, tp Hà Nội cầm đầu.
Cụ thể vào khoảng tháng 12 năm 2020, Đỗ Ngọc Hà và Bùi Hoàng Sơn cùng nghiên cứu tìm hiểu.
Về cách tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng internet thông qua game bài baccarat.
Sử dụng điện tử quy đổi ra euro để đánh bạc, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định.
Tổng số tiền cược của hệ thống mà các con bạc cấp dưới do Hà và Sơn vận hành chỉ tính từ 19 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Là khoảng hơn 1,1 tỷ euro, tương đương với 30 tỷ đồng.
Khám xét khẩn cấp và triệu tập đối với 17 đối tượng ở Hà Nội về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thu giữ 12 xe ô tô, 9 máy tính, 3 máy tính bảng, 42 điện thoại di động.
Hơn 1,7 tỷ đồng, 104 lượng vàng SIC, một thỏi kim loại màu vàng và nhiều đồ vật tài liệu liên quan khác.